Biên tập viên Thanh Quyên sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình cơn bão số 7.
Trong trưa và chiều nay, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Bắc, đi qua khu vực phía Bắc của tỉnh Quảng Ninh.
Sau đó bão sẽ suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 7, khắp vịnh Bắc Bộ đang có mưa bão và gió giật mạnh.
Dọc ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh cho tới Nam Định cũng xuất hiện gió giật mạnh.
Đến trưa và chiều nay, khu vực phía Bắc của tỉnh Quảng Ninh sẽ có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.
Trong khi đó ở phần còn lại của tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn và Bắc Giang sẽ có gió mạnh cấp 6 đến cấp 8, giật cấp 8, cấp 9.
Chịu ảnh hưởng trực tiếp của hoàn lưu bão số 7, trong ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ có gió bão mạnh.
Cùng với đó là những cơn mưa rất lớn với lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Mưa lớn rồn rập sẽ gây ra nguy cơ lũ quét và sạt lở đất ở một loạt các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Trong đó trọng điểm là Quảng Ninh, Lạng Sơn và Cao Bằng.
Sang ngày mai khi bão số 7 đi lên phía Bắc, suy yếu và tan dần, hoàn lưu của nó vẫn còn gây mưa diện rộng trên khắp Bắc Bộ.
Với lượng mưa từ 30 năm mươi mm, nhưng chỉ còn tập trung ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Khu vực từ Quảng Ninh sang tới Yên Bái và Lào Cai.
Nên ở các tỉnh này cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.